Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có mưa nhiều nhất trên cả nước vẫn là tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Tại đây, chịu tác động của khối không khí lạnh kết hợp với địa hình.
nên trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 40 đến 100 mm, có nơi còn trên 150 mm.
Những khu vực khác như là Bắc Trung Bộ hay là Nam Trung Bộ chỉ có mưa vài nơi.
Còn về nhiệt độ, các tỉnh Bắc Trung Bộ chịu tác động của khối không khí lạnh.
Nên trời rét đậm với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 11 đến 17 độ.
Khu vực Trung Trung Bộ trời rét cùng nền nhiệt trong khoảng là từ 15 đến 26 độ.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ thì ấm áp hơn trong ngưỡng là từ 22 đến 29 độ.
Xuôi về phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời tiết chủ đạo vẫn là ngày nắng, đêm có mưa vài nơi.
Chỉ lưu ý là riêng một số nơi thuộc phía Nam Tây Nguyên như Đắk Nông, Lâm Đồng.
Có thể xuất hiện mưa rào cục bộ, cùng nền nhiệt tại Tây Nguyên.
Giao động là từ 13 đến 27 độ, sáng sớm và đêm trời rét.
Còn tại Nam Bộ là từ 18 đến 31 độ, trời se lạnh vào đêm và sáng sớm.
Quay trở ra Bắc Bộ, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tầng thấp.
Kết hợp với hội tụ gió trên cao nên trong đêm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành Bắc Bộ thì vẫn duy trì nhiều mây, có lúc có mưa.
Nền nhiệt vì vậy mà chưa có cơ hội tăng trở lại.
Với mức nhiệt thấp nhất trong khoảng là từ 9 đến 12 độ.
Vùng núi có nơi còn thấp hơn, vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết băng giá.
Còn ban ngày nhiệt độ xung quanh ngưỡng là từ 14 đến 17 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa vẫn duy trì có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Còn tại quần đảo Trường Sa phổ biến là có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc mạnh cấp 5.
Riêng vùng biển phía Tây mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng là 29 độ.
Khu vực Hà Nội trời nhiều mây, không mưa, gió đông bắc mạnh cấp 3, trời rét đậm.
Nhiệt độ là từ 11 đến 17 độ.